dựa trên thông tin hiện tại các nhà điều tra chưa thể đưa ra nhận định rõ ràng
Của chuyến bay MU5735 sau khi chiếc máy bay lao xuống, nhưng họ không nhận được phản hồi. Theo đánh giá của Bloomberg News về dữ liệu theo dõi chuyến bay, chiếc máy bay Boeing 737-800 đã rơi với tốc độ gần bằng tốc độ âm thanh ngay trước khi lao xuống sườn đồi. Dữ liệu từ Flightradar 24, một trang web chuyên
họ cho biết còn quá sớm để đưa ra kết luận rõ ràng về nguyên nhân

hơn nữa tình trạng chiếc máy bay la xuống từ độ cao khoảng tám tám trăm linh mét đã khiến công tác tìm kiếm gặp nhiều khó khăn
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hơn nữa, tình trạng chiếc máy bay lao xuống từ độ cao khoảng 8.800 m đã khiến công tác tìm kiếm gặp nhiều khó khăn. Sự cố máy bay Trung Quốc chở 132 hành khách và phi hành đoàn rơi vào ngày 21 tháng 3.
Để lại những nỗi đau không nguôi cho gia đình, bạn bè.
Họ liên tục cầu nguyện, chờ một phép màu xảy ra với người thân của mình.
Ngay sau khi nhận được thông tin chiếc máy bay Boeing của hãng China Eastern Airlines gặp nạn.
và rơi xuống khu vực rừng núi tại huyện Đằng thuộc địa phận thành phố Ngô Châu, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Đội cứu nạn với hàng trăm nhân viên cứu hộ đã có mặt tại hiện trường tiến hành tìm kiếm cứu nạn khẩn cấp.
Quá trình tìm kiếm cứu nạn được Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV cập nhật liên tục.
Đang thu hút được hàng triệu lượt theo dõi của người dân nước này.
Rất nhiều người chia sẻ về vụ việc này trên mạng xã hội và cùng chờ đợi một phép màu.
Cùng lúc này, thân nhân của những hành khách trên chuyến bay xấu số MU 5735 cũng đã lần lượt được sắp xếp.
và tập trung tại sân bay quốc tế Bạch Vân, tỉnh Quảng Châu.
Toàn bộ khu vực đặc biệt T1 tại sân bay Bạch Vân chìm trong sự im lặng.
Đâu đó, những tiếng khóc nức nở lại òa lên.
Nhân viên sân bay mang tờ danh sách dài đưa cho những người có mặt kiểm tra lại thông tin hành khách.
Tất cả đều chờ đợi một kỳ tích sẽ xảy ra.
Trả lời phỏng vấn nhanh tại sân bay Bạch Vân, người đàn ông họ Vinh 34 tuổi chia sẻ.
Vợ anh là một trong 9 thành viên của phi hành đoàn.
Được biết vào khoảng 9 giờ sáng ngày 21 tháng 3, vợ anh đã gửi tin nhắn thông báo rằng.
Chuẩn bị lên chuyến bay tiếp theo đi Quảng Châu.
Kể từ sau thông báo đó, anh Vinh hoàn toàn mất liên lạc với vợ.
Anh Vinh nghẹn ngào cho biết, hơn 10 năm nay, vợ anh làm nghề tiếp viên hàng không.
Đã trải qua hàng ngàn giờ bay, lần nào vợ anh cũng hạ cánh bình an.
Từ khi có tin máy bay gặp sự cố, anh đã cầu nguyện hàng vạn lần.
Mong rằng lần này vợ anh cũng có thể bình an trở về.
Cùng với đó là chia sẻ của người đàn ông đến từ Đức Hoành, Vân Nam.
Anh cho biết cả gia đình đã mất liên lạc với người chị gái 36 tuổi từ ngày xảy ra sự cố.
Được biết vào ngày 21 tháng 3, chị gái anh có chuyến bay đến Quảng Châu gặp vị hôn phu.
Sau thời gian nghỉ Tết ở nhà khá dài.
Sau khi biết tin, anh đã vội vàng đến đây tìm kiếm và xác nhận thông tin hành khách trên chuyến bay.
Anh cho biết gia đình anh đã định ngày và chuẩn bị tổ chức đám cưới cho chị gái cùng vị hôn phu.
Chàng trai trẻ họ Văn 22 tuổi cũng chia sẻ rằng.
Người vợ cậu yêu thương nhất cũng có mặt trên chuyến bay định mệnh này.
Cả hai vừa mới kết hôn được 5 tháng.
Dù cuộc sống hôn nhân còn nhiều khó khăn.
Nhưng cả hai luôn cảm thấy rất hài lòng và hạnh phúc với cuộc sống hiện tại.
Anh Văn chia sẻ.
Bản thân đã cầu nguyện rất nhiều lần.
Mong rằng mình có thể gặp lại cô gái mà anh yêu thương nhất.
Sau khi chiếc máy bay mang số hiệu MU 5735 của hãng China Eastern Airlines gặp nạn.
Một tấm ảnh chia sẻ trên mạng xã hội ở Trung Quốc cho thấy.
Tờ tiền Việt Nam mệnh giá 2.000 đồng nằm trong một chiếc ví bị cháy xém.
được cho là nhặt tại hiện trường vụ máy bay rơi.
Mạng xã hội Trung Quốc và Việt Nam sáng nay có đăng tải một bức ảnh.
Được cho là chiếc ví nhặt từ hiện trường vụ tai nạn của hãng hàng không China Eastern Airlines.
Mặc dù chiếc ví cháy xém nhưng nó vẫn giữ được tiền mặt bên trong.
Đặc biệt, có thể nhìn thấy một tờ tiền mệnh giá 2.000 đồng có chữ Việt Nam.
Khi hình ảnh này được tung lên thì có rất nhiều người dùng mạng xã hội cho rằng.
Có thể có người Việt bị nạn trong chuyến bay này.
Bởi Quảng Châu, đích đến của chuyến bay là thành phố thương mại sầm uất.
Quảng Châu nổi tiếng với các sản phẩm hàng nhái giá rẻ, được thương lái Việt Nam ưa chuộng.
Theo thông tin từ truyền thông Trung Quốc, thì đang có hàng nghìn nhân viên cứu hỏa.
Và cảnh sát tìm kiếm hành khách sống sót ở khu vực này.
Nhưng đến nay vẫn chưa tìm được người mất tích.
Đích thân Phó Thủ tướng Lưu Hạc và Ủy viên Quốc vụ Vương Dũng chỉ đạo việc tìm kiếm.
Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV cho biết, một trạm thu phát sóng cơ động.
Đã được thiết lập để tăng cường vùng phủ sóng viễn thông.
Lều trại đã được lắp ráp và hàng chục xe cứu thương được xếp hàng.
Với hy vọng tìm thấy bất kỳ ai còn sống.
Truyền thông địa phương Trung Quốc nói rằng không có người nước ngoài trên chuyến bay này. Tuy nhiên, danh tính các hành khách vẫn chưa được công bố công khai.
Một số người dùng mạng xã hội Việt Nam đã bình luận rằng nạn nhân xấu số có thể là người Việt.
Vì người Việt mới có thói quen mang nhiều tiền mặt.
Người Trung Quốc thường ít mang tiền mặt, thanh toán chủ yếu qua ứng dụng WeChat, Alipay.
Một người dùng mạng xã hội bình luận rằng, cho dù chủ nhân của chiếc ví có chứa tờ 2.000 đồng.
Là người Việt hay người Trung Quốc thì cũng mong nạn nhân xấu số được an nghỉ.
Tuy nhiên, vẫn chưa xác thực được chiếc ví này có phải là di vật thu thập tại hiện trường.
Vụ máy bay China Eastern Airlines rơi hay không.
Thưa quý vị, vụ máy bay rơi ở Trung Quốc là một sự cố đặc biệt nghiêm trọng.
đối với ngành hàng không nước này.
Mọi công tác về điều tra nguyên nhân gây tai nạn vẫn đang được các cơ quan chức năng.
Tại Trung Quốc khẩn trương điều tra làm rõ.
Quan tâm nhất đối với dư luận bây giờ là danh sách về những người gặp nạn.
Liệu có còn ai sống sót và liệu có ai là công dân Việt Nam hay không?
Thông tin tiếp theo sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo